Mở đầu là các tin tức về an ninh trật tự, sau 4 ngày huy động các lực lượng nghiệp vụ và triển khai đồng bộ các biện pháp.
Vào tối ngày hôm qua, Công an tỉnh Khánh Hòa đã bắt được hung thủ gây án trong vụ án giết người đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại thôn Xuân Đông, xã Diên Xuân, huyện Diên Khánh.
Đối tượng là Phan Danh Hưng, trú tại huyện Diên Khánh, bị bắt giữ vào lúc gần 7 giờ tối qua khi đang lẩn trốn tại núi Hòn Dữ thuộc xã Diên Lâm, huyện Diên Khánh.
Suốt quá trình truy bắt hung thủ, hàng chục chiến sĩ các đơn vị nghiệp vụ phối hợp với công an địa phương khắc phục nhiều khó khăn về thời tiết, địa hình, sử dụng đồng bộ các biện pháp và kỹ thuật nghiệp vụ cùng sự hỗ trợ của chó nghiệp vụ.
Đến hơn 8 giờ tối qua, lực lượng chức năng mới đưa được đối tượng về trụ sở công an xã Diên Lâm.
Bước đầu, đối tượng thừa nhận đã dùng dao giết vợ, cháu gái và hàng xóm.
Theo điều tra, Hưng làm phụ hồ, vợ là lao động tự do.
Gần đây hai vợ chồng thường xảy ra cãi vã xuất phát từ mâu thuẫn tiền bạc.
Vào tối 1 tháng 6, trong cơn say, Hưng lớn tiếng đập vỡ nhiều đồ đạc và dọa giết vợ.
Người vợ sợ hãi nên về nhà mẹ ruột ngủ qua đêm.
Đến hơn 5 giờ sáng hôm sau, lúc mẹ vợ đi vắng, Hưng lẻn vào nhà, chửi, đánh và sát hại vợ.
Cháu gái vợ và người phụ nữ hàng xóm vào can ngăn cũng bị Hưng sát hại.
Sau đó đối tượng lẩn trốn.
Quá trình bỏ trốn, đối tượng đã vứt con dao gây án trên đường đi.
Thông tin thêm vụ xe ô tô đâm hàng loạt phương tiện khiến 3 người bị thương tại Bình Dương.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Thuận An đã khởi tố vụ án và tạm giữ hình sự tài xế Vũ Tuấn Anh.
Trú tại phường Bình Hòa, thành phố Thuận An.
Qua kiểm tra xác định tài xế Vũ Tuấn Anh có nồng độ cồn trong hơi thở là 0,748 mg trên một lít khí thở.
Xét nghiệm máu không có chất ma túy.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 4 giờ chiều qua.
Tại ngã tư Cửu Long, khu phố Đồng An 3, phường Bình Hòa, thành phố Thuận An.
Xe ô tô con do tài xế Vũ Tuấn Anh điều khiển đã va chạm vào 5 xe mô tô đang đi phía trước.
Rồi tiếp tục lao nhanh va vào một xe tải ben đỗ sát mép đường và hai xe mô tô đang đi cùng chiều phía trước.
Vụ tai nạn làm 3 người bị thương và hư hỏng 3 xe ô tô, 4 xe mô tô.
Sau hơn một ngày xét xử vào chiều nay, đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố.
Tại phiên xét xử vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại Tổng Công ty Xây dựng Công trình Giao thông 1, gọi tắt là Senco 1.
Đã trình bày bản luận tội và đề nghị mức án đối với 7 bị cáo.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Cấn Hồng Lai.
Cựu tổng giám đốc Senco 1 và Phạm Dũng, cựu chủ tịch hội đồng thành viên Senco 1.
Từ 9 đến 10 năm tù, Lê Văn Long, cựu kế toán trưởng Senco 1 từ 4 đến 5 năm tù.
Các bị cáo khác bị đề nghị mức án từ 24 đến 42 tháng tù giam về tội vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Ngoài ra, đại diện Viện Kiểm sát còn đề nghị hội đồng xét xử tuyên buộc hai bị cáo Dũng và Lai.
Phải liên đới bồi thường cho nhà nước hơn 54,7 tỷ đồng tiền thiệt hại do không xác định giá trị thực tế.
Quyền sử dụng đất khi tiến hành cổ phần hóa 4 khu đất.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội vừa triệt phá đường dây.
Ký gửi ma túy về châu Âu từ châu Âu về Nội Bài, bắt giữ 4 đối tượng, thu giữ 62 kg ma túy tổng hợp.
Vụ án này cho thấy việc buôn bán vận chuyển ma túy thông qua đường chuyển phát bưu chính quốc tế.
Vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp.
Đây là toàn bộ số tang vật được phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tp Hà Nội thu giữ được trong đường dây này.
Hai kg ma túy các loại, trong đó có hơn 51 kg ma túy tổng hợp dạng MDMA.
Gần 11 kg ketamin cùng một số đồ vật, tài sản có liên quan và dụng cụ dùng để sử dụng trái phép chất ma túy.
Bằng thủ đoạn ngụy trang cất giấu trong các mặt hàng thực phẩm và đồ gia dụng.
Như giấu trong các vỏ lon bia và máy pha cà phê, trong các túi trà sữa, túi cà phê.
Chúng đã chót lọt đưa được lượng lớn ma túy về Việt Nam.
Các cái đối tượng cầm đầu thì là ở nước ngoài.
Và sử dụng các cái mạng xã hội.
Rồi đưa các thông tin về người nhận cũng như người gửi không chính xác.
Trên địa bàn thành phố có hơn 1.000 công ty vận chuyển chuyển phát.
Tuy nhiên thì cái hành lang pháp lý.
Cũng như là soi chiếu của các nhân viên.
Cũng như là cái hệ thống máy móc để nhận diện những cái hàng cấm cũng chưa được trang cấp.
Và kể cả cái việc tập huấn về nhận diện.
Cũng chưa được quan tâm nhiều.
Do vậy là các đối tượng cũng lợi dụng về các cái nội dung này và đã vận chuyển trái phép ma túy về Việt Nam.
Dưới vỏ bọc của đại lý chuyên cung cấp nước tinh khiết tại thôn Thung Linh, xã Yên Hòa, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Đối tượng Hoàng Tiến Dũng đã đặt nơi này làm điểm giao dịch mua bán ma túy trên địa bàn tỉnh Hưng Yên và các địa phương lân cận, trong đó có Hà Nội.
Xác lập chuyên án, thực hiện kế hoạch đấu tranh.
Ngày bốn tháng 5, tổ công tác của ban chuyên án kiểm tra bắt giữ đối tượng Lê Thị Huyền tại huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Thu giữ gần 20 kg ma túy tổng hợp các loại được ngụy trang cất giấu trong các vỏ lon bia và máy pha cà phê.
Tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Phú Thọ và Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp tục bắt giữ các đối tượng Hoàng Tiến Dũng, Trần Văn Tuấn và Đào Ngọc Long, đồng thời thu giữ thêm trên 42 kg ma túy các loại, được ngụy trang cất giấu trong các túi trà sữa, cà phê.
Em có quen và làm cùng anh Dũng, và trong đó là anh Dũng có chơi cùng anh Long, bên anh Long.
Thì hôm đó anh Dũng có bảo với cháu là có mối làm ăn vận chuyển là thì em có làm việc với cả anh Long không?
Thì em bảo em nhận lời là có.
Và em có kết bạn với WeChat của anh Long và số điện thoại.
Và anh Long có gửi cho em một số điện thoại là xong em kết bạn thì người đấy bảo là tên là Kiên, đang ở bên nước ngoài.
Em chỉ là nhận hàng thôi ạ.
Vâng, em biết đó là vận chuyển ma túy nhưng mà em vẫn nhận lời ạ.
Và người ta trả em 50 triệu một tháng ạ.
Cơ quan công an nhận định tình hình hoạt động của tội phạm ma túy qua tuyến hàng không còn diễn biến phức tạp.
Vì lợi nhuận lớn.
Từ châu Âu về Việt Nam có nhiều chuyến bay thẳng, dẫn đến thời gian vận chuyển nhanh.
Và đặc biệt là vận chuyển qua đường chuyển phát thì hàng không đi theo người.
Thực tế này đòi hỏi công tác phối hợp đấu tranh, bắt giữ giữa lực lượng công an và các lực lượng chức năng cần phải chặt chẽ hơn nữa.
Chúng tôi cũng đã phối hợp rất tốt với lực lượng hải quan thành phố.
Và trong thời gian vừa qua thì để đảm bảo cái hiệu quả cao nhất thì chúng tôi cũng đã phối hợp ngay từ khâu tiếp nhận thông tin về tội phạm.
Và xử lý cũng như là cái kế hoạch để đấu tranh bắt giữ.
Chúng tôi phối hợp rất tốt.
Trong thời gian vừa qua thì chỉ trong vòng 3 tháng đầu năm 2023 thì chúng tôi cũng đã đấu tranh bắt giữ 10 vụ, 21 đối tượng và thu giữ số lượng ma túy là 632 kg ma túy các loại.
Và số lượng này tăng 231 kg trong vòng 5 năm cộng lại.
Về số lượng.
Ma túy thu giữ qua đường hàng không.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 5 đối tượng về các hành vi mua bán và vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị, những ngày qua người dân nhiều nơi chật vật với cảnh bị cắt điện luân phiên.
Nhiều người còn tránh nóng bằng cách là ngủ trong xe ô tô.
Tuy nhiên, việc làm này vô cùng nguy hiểm.
Và trên thực tế là cách đây ít ngày tại thành phố Hải Phòng đã xảy ra sự việc đau lòng khi một người tử vong và hai người bị hôn mê.
Do ngạt khí khi ngủ trong xe ô tô.
Đêm ngày 1 tháng 6 tại huyện An Lão, thành phố Hải Phòng.
Do nhà bị mất điện, ba bố con vào ô tô để trong nhà xe.
Nổ máy, bật máy lạnh, đóng kín cửa để ngủ.
Sau đó một người bị tử vong, hai người nhập viện do ngạt khí quá lâu.
Đáng chú ý, đây không phải lần đầu xảy ra sự việc tương tự.
Ô tô được chế tạo không phải để ngủ.
Đầu tiên chúng ta phải nắm chắc cái điều đó.
Khi mà xe hơi chạy trên đường.
Thì nó có cái không khí nó làm mát.
Tuy nhiên là đậu tại chỗ, đặc biệt là trong cái không gian hạn chế.
Thì nhiệt độ nó tăng cao hơn.
Và vì thế thì cái hiệu suất mà sản sinh ra khí CO nó tăng cao.
Thì nó sẽ dẫn đến là nó gây ngộ độc cho người mà bị tiếp xúc.
Không cứ phải là nạn nhân ở trong xe.
Và nếu xe đó mà để ở trong gara, ở trong nhà.
Thì khi đó có thể khuếch tán và gây độc cho cả ngôi nhà.
Trong cái khí xả của động cơ không chỉ có CO2.
CO mà có cả các hydrocarbon và các cái chất độc khác.
Nguy cơ ảnh hưởng đến sức khỏe là khác nhau.
Đặc biệt với những người sử dụng chất kích thích.
Thì cái nguy cơ ngộ độc còn khác nữa.
Trong tình huống bắt buộc phải ngủ hay nghỉ ngơi tại xe.
Thì nên đỗ xe ở nơi thoáng khí, tắt máy.
Trong trường hợp bắt buộc phải nổ máy thì phải lấy gió ngoài.
Để khí hydrocarbon CO2, CO trong xe khuếch tán nhanh.
Hạn chế các nguy cơ có thể xảy ra.
Đối với việc sử dụng xe hơi thì chúng ta thấy là khi mà ngủ.
Thì là chúng ta phải tìm được chỗ thoáng, tìm chỗ thoáng khí.
Và chỉ dừng ở cái thời gian ngủ nên là dưới 10 phút, tối đa là 15 phút.
Và có thể hé một chút cái khe cửa kính xuống.
Và chúng ta để chuông để mà đánh thức chính mình.
Thói quen ngủ trên xe ô tô rất nguy hiểm.
Người dân tuyệt đối không nên ngủ hay nghỉ ngơi lâu dài trong ô tô.
Nhất là những loại xe ô tô cũ.
Niên hạn sử dụng đã lâu, trừ trường hợp khẩn cấp.
Bởi việc này còn kéo theo những nguy cơ mất an toàn khác.
Khi gặp trường hợp bị ngạt khí trên xe.
Mọi người cần mở hết các cửa để không khí tràn vào.
Và đưa ngay nạn nhân ra khỏi nơi có khí độc.
Để nhanh chóng đưa tới bệnh viện cấp cứu.
Kính thưa quý vị, ngay sau khi đoạn clip ghi lại cảnh một người đàn ông.
Hành hung người phụ nữ được đăng tải trên mạng xã hội.
Đã khiến dư luận rất bức xúc.
Cơ quan công an đã vào cuộc để xác minh làm rõ vụ việc.
Ngày 7 tháng 6, Công an thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau cho biết.
Đang làm rõ thông tin một trang mạng xã hội có lượng lớn người theo dõi tại Cà Mau.
Đã đăng tải đoạn clip dài 1 phút 29 giây.
Ghi lại cảnh người phụ nữ bị người đàn ông ngồi cùng bàn ăn đánh đá.
Rồi dùng bằng inox đập vào người một cách thô bạo.
Được biết vào tối ngày 4 tháng 6, hai người trong đoạn clip trên.
Ghé quán và gọi đồ ăn.
Khi mới vào họ còn cười giỡn với nhau bình thường.
Tuy nhiên trong quá trình ăn không biết xảy ra chuyện gì.
Mà người đàn ông bất ngờ đánh người phụ nữ đi cùng rồi cả hai bỏ đi.
Đoạn clip chỉ mới đăng hơn 4 giờ nhưng đã có hàng ngàn lượt xem.
Cùng nhiều bình luận thể hiện sự bức xúc của cộng đồng mạng.
Trước hành động đánh người phụ nữ của người đàn ông.
Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang vừa mở phiên tòa phúc thẩm xét xử.
Bị cáo Phạm Tuấn Lên sinh năm 1986, Dư Thanh Tuấn Em sinh năm 1990.
Cùng ngụ tại thành phố Mỹ Tho và các đồng phạm trong vụ án cướp tài sản.
Và bắt giữ người trái pháp luật.
Hội đồng xét xử phúc thẩm đã bác kháng cáo và tuyên y án sơ thẩm.
Với nhận định hành vi phạm tội của các bị cáo rất nguy hiểm.
Chỉ vì người quen thiếu nợ không có tiền trả, các bị cáo kêu chủ nợ đến.
Dùng hung khí bắt giữ, hành hung, đánh đập, tra tấn rồi cướp tài sản.
Phạm Tuấn Lên là người sử dụng và trực tiếp thực hiện tội phạm.
Để yêu cầu các đồng phạm bắt năm người khác, đồng thời đánh đập tra tấn tàn bạo.
Để cướp hơn 54 triệu đồng.
Hội đồng xét xử đã căn cứ vào tính chất mức độ phạm tội.
Tuyên phạt Phạm Tuấn Lên 8 năm 6 tháng tù về tội cướp tài sản.
7 năm tù về tội bắt giữ người trái pháp luật.
Tổng hợp hình phạt là 15 năm 6 tháng tù.
Dư Thanh Tuấn Em 8 năm tù về tội cướp tài sản.
6 năm 6 tháng tù về tội bắt giữ người trái pháp luật.
Tổng hợp hình phạt là 14 năm 6 tháng tù.
Còn 11 bị cáo khác trong vụ án từ 6 tháng đến 12 năm tù.
Thanh tra Sở Y tế Tp Hcm vừa công bố danh sách xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với ba cá nhân và ba cơ sở trong lĩnh vực khám chữa bệnh.
Trong đó 3 cơ sở bị đình chỉ hoạt động 18 tháng.
Phòng khám đa khoa của công ty trách nhiệm hữu hạn Puyen Việt Nam.
Địa chỉ số D10 89 Q, quốc lộ 1, phường Tân Tạo, quận Bình Tân bị phạt 12 triệu đồng.
Do các lỗi như khám chữa bệnh không đúng với hồ sơ giấy phép hoạt động.
Đã được cơ quan có thẩm quyền cấp.
Người hành nghề không đăng ký hành nghề khám chữa bệnh theo quy định pháp luật.
Tương tự, chi nhánh 1 công ty trách nhiệm hữu hạn Miley Luxury.
Địa chỉ số 80B Lý Chính Thắng, phường Võ Thị Sáu, quận 3.
Cũng bị phạt 93 triệu đồng.
Và tước giấy phép hoạt động 4 tháng, tước chứng chỉ hành nghề 3 tháng.
Của người chịu trách nhiệm chuyên môn.
Công ty trách nhiệm hữu hạng Tân Quy, phòng khám đa khoa 28.
Ấp 1 xã Tân Thạnh Tây, huyện Củ Chi cũng bị phạt 12 triệu đồng.
Vì ghi tên các khoa phòng trong cơ sở khám chữa bệnh không đúng với hồ sơ giấy phép hoạt động.
Đã được cơ quan có thẩm quyền cấp.
Ngoài các cơ sở trên, Thanh tra Sở Y tế tp hcm còn phát hiện và xứ phạt ba cá nhân khác.
Với tổng số tiền hơn 216 triệu đồng và đình chỉ hoạt động của cơ sở trong thời hạn 18 tháng.
Sau 2 ngày lẫn trốn, trùm giang hồ Thảo Lụi đã bị Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp bắt giữ.
Khi đang lẫn trốn tại tp hcm và được di lý về Bình Thuận phục vụ điều tra.
Khi Cục Cảnh sát Hình sự, Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Bình Thuận.
Khám xét nhà của Nguyễn Văn Thảo tại thành phố Phan Thiết, Thảo đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Thông tin ban đầu, ngoài việc bị tố cáo về hành vi hủy hoại tài sản.
Lấn chiếm đất đai. Đối tượng Thảo còn liên quan đến đường dây mua bán ma túy.
Mà Công an tỉnh Bình Thuận vừa xác lập chuyên án triệt phá.
Mới đây, ngày 2 tháng 6, Công an tỉnh Bình Thuận đã bắt giữ 4 thanh niên.
Thu giữ khoảng 0,6 kg ma túy các loại gồm ma túy đá, thuốc lắc và ketamin.
Đây là đường dây, trong đó có đàn em của Thảo, đưa ma túy về thị xã La Kỳ và Phan Thiết tiêu thụ.
Sau 3 ngày truy lùng, cảnh sát đã bắt giữ được Thảo Lụi khi hắn đang trốn.
Tại một khách sạn ở thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 7 tháng 6, một quán cơm nằm trên đường Lê Lợi, phường Hiệp Phú, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bị rò rỉ ga dẫn đến hỏa hoạn khiến ba người bị bỏng.
Trong đó hai trường hợp bỏng nặng phải điều trị tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Theo một số nhân chứng ở hiện trường, trước khi hỏa hoạn, nhân viên quán thay bình ga loại 9 kg.
Khoảng 5 phút sau, khí ga rò ra ngoài gặp lửa cháy lớn.
Gây bỏng nặng cho hai nhân viên đang nướng thịt gần đó.
Lúc này nhiều thực khách đang ngồi ăn sáng.
Phát hiện vụ việc, vội tháo chạy ra ngoài thoát thương.
Vụ việc còn khiến nhiều đồ dùng của quán bị thiêu rụi, tường ám khói đen.
Vụ việc khiến hai nhân viên tại quán phỏng nặng cấp độ 2, cấp 3.
đang được điều trị tại bệnh viện Chợ Rẫy và một số thực khách bỏng nhẹ tự điều trị.
Hôm nay, hơn 96.000 thí sinh tại thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn thành môn thi cuối cùng.
Của kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 năm học hai nghìn.
Kỳ thi diễn ra an toàn, nghiêm túc, đúng quy chế.
Nhận định về đề toán, nhiều thí sinh cho rằng đề không quá khó.
Nội dung thi đều nằm trong chương trình và các thầy cô cũng đã cho ôn tập rất nhiều trước đó.
Cấu trúc và mức độ yêu cầu về kiến thức của đề toán thi lớp 10 năm nay tương tự năm trước.
Đề thi các môn chuyên năm nay đảm bảo để phân loại, lựa chọn thí sinh giỏi vào các trường lớp chuyên.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cho biết, trong ngày thi cuối cùng.
Buổi thi toán sáng nay ở điểm thi lớp 10 thường có 88.965 thí sinh đăng ký dự thi.
Trong đó vắng 330 em, đạt tỷ lệ 99.
Điểm thi lớp 10 chuyên có 6.973 thí sinh đăng ký, vắng 66 thí sinh.
Trong buổi thi môn ngữ văn ngày 6 tháng 7, có 95.959 thí sinh dự thi.
Trên tổng số 96.334 thí sinh đăng ký, đạt tỷ lệ 99.
Số thí sinh vắng mặt là 375 em.
Buổi thi môn ngoại ngữ có 95.951 thí sinh dự thi, đạt tỷ lệ 99.

Kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 tại thành phố Hồ Chí Minh năm 2023 diễn ra an toàn, nghiêm túc, đúng quy chế.
Từ ngày 12 đến ngày 17 tháng 6, giáo viên sẽ làm công tác chấm thi.
Dự kiến đến ngày 20 tháng 6, kết quả thi sẽ được công bố.
Các đơn vị có học sinh lớp 9 bắt đầu nhận đơn xin phúc khảo của thí sinh.
Từ ngày 21 đến ngày 24 tháng 6.
Cảnh sát giao thông tp Hcm phát nước uống và đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Tại các điểm thi tuyển sinh lớp 10 trung học phổ thông.
Theo Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt Công an tp Hcm.
Trong các ngày diễn ra kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10.
Và kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm học hai nghìn.
Đơn vị bố trí lực lượng tại các giao lộ, các điểm phức tạp về trật tự giao thông.
Đặc biệt là tại các địa điểm tổ chức thi, tăng cường lực lượng tuần tra cơ động.
Trên các tuyến đường trọng điểm, tập trung vào các khu vực có các điểm tổ chức thi.
Không để xảy ra ủng tắc giao thông, ảnh hưởng việc di chuyển của các thí sinh và người dân.
Dịp này, các chiến sĩ cảnh sát giao thông còn tổ chức phát nước uống miễn phí.
Cho các thí sinh, giúp các em giải nhiệt, đồng thời phối hợp với công an các quận.
Huyện và thành phố Thủ Đức tổ chức điều hòa giao thông tại các địa điểm thi.
Để kịp thời giải quyết các sự cố về giao thông, ưu tiên tạo điều kiện thuận lợi.
Hỗ trợ các thí sinh, giáo viên và các xe vận chuyển đề thi, bài thi đến địa điểm thi an toàn.
Công an tp Hcm vừa tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện chương trình phối hợp.
Giữa Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hcm và các tổ chức thành viên.
Với công an thành phố về đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong tình hình mới.
Sau 10 năm đẩy mạnh thực hiện phong trào, tình hình an ninh trật tự, trật tự an toàn xã hội.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã có nhiều chuyển biến tích cực. Nhân dân đã cung cấp 271.151 nguồn tin liên quan đến.
Hành vi vi phạm pháp luật, giúp công an xác minh, làm rõ 35.463 vụ việc, bắt giữ 38.089 đối tượng.
Thu hồi tài sản trên 86,9 tỷ đồng. Đồng thời, người dân thành phố cũng trực tiếp bắt 6.686 đối tượng phạm tội quả tang.
Thu hồi tài sản trên 60 tỷ đồng, giao nộp 304 súng các loại, 5.916 viên đạn, 44 lựu đạn, 16 kíp nổ.
Công cụ hỗ trợ và hung khí tự tạo khác.
Cung cấp tin và phối hợp cùng công an bắt trên 800 đối tượng có lệnh truy nã.
Nhờ vậy, tình hình phạm pháp hình sự trên địa bàn thành phố từ năm 2013 đến nay liên tục kéo giảm qua từng năm.
Từ 6.218 vụ năm 2013 xuống còn 4.266 vụ năm 2014.
Trong thời gian qua, công an làm tốt vai trò tham mưu đã tác động đến mạnh mẽ.
Đã giảm tối thiểu về cái phạm pháp xảy ra.
Nhất là cái vụ án, vụ việc đã cố ý gây thương tích, đã có hành vi về cái vũ khí hung khí.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự và trật tự xã hội.
Đã làm cho cái trật tự phường 8 phát triển kinh tế văn hóa xã hội nói riêng và quận 4 nói chung.
Thành phố Hồ Chí Minh đã gắn phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc với các cuộc vận động.
Phong trào thi đua của từng đoàn thể, đơn vị, địa phương.
Công an thành phố đã chỉ đạo công an các đơn vị.
Phối hợp rà soát, đánh giá hiệu quả công tác xây dựng.
Nhân rộng mô hình trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong đó nổi bật là mô hình camera giám sát an ninh trật tự.
Được triển khai rộng khắp tại địa bàn 22 quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Đến cuối năm 2022, qua thống kê của công an các quận, huyện, thành phố Thủ Đức.
Đã vận động gắn hơn 74.650 mắt camera tại địa bàn khu dân cư.
Các cơ sở tôn giáo, các trường học và các tụ điểm phức tạp trên địa bàn thành phố.
Từ khi cái mô hình camera ra đời.
Thì phải nói rằng không riêng về vấn đề là an ninh trật tự mà còn các vấn đề khác.
Nhưng mà gọi là cái hiệu quả của camera an ninh là nó rất lớn.
Ở cái chỗ là khi mà có camera an ninh là giúp cho cái công an của mình.
Những cái anh nghiệp vụ của mình đó là qua cái camera thì phát hiện ra nhiều cái đối tượng là nghi vấn.
Rồi khi đó là có án xảy ra trên địa bàn.
Thì là kịp.
Trích xuất để mà tìm ra đối tượng nhanh hơn.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh và các tổ chức thành viên.
Đã phối hợp với công an xây dựng, duy trì hoạt động của 7 loại mô hình có hiệu quả.
Như mô hình 5+1, quản lý, cảm hóa, giáo dục, giúp đỡ người lầm lỗi tại cộng đồng dân cư.
Câu lạc bộ gia đình phòng chống tệ nạn xã hội và tổ tư vấn cộng đồng, đội cán sự xã hội tình nguyện.
Hội người cao tuổi phối hợp với cơ sở tôn giáo phòng chống tội phạm, tổ công nhân tự quản khu nhà trọ.
Nông dân nuôi dạy con tốt và phòng chống tội phạm.
Nhân dịp này, Phó Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Hồ Hải đã tặng bằng khen của Ủy ban nhân dân.
Và Mặt trận Tổ quốc thành phố cho nhiều tập thể, cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong tình hình mới giai đoạn
Hội xuất bản Việt Nam phối hợp Sở Thông tin Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh vừa công bố khởi động.
Tuần lễ sách của người làm báo năm đầu tiên, hoạt động hướng tới kỷ niệm 98 năm.
Ngày báo chí cách mạng Việt Nam ngày 21 tháng 6.
Tuần lễ sách của người làm báo sẽ chính thức khai mạc vào ngày 17 tháng 6.
Tại đường sách Nguyễn Văn Bình, tp hcm.
Không gian trong 6 ngày sẽ trưng bày giới thiệu tác phẩm sách của những cây viết công tác tại cơ quan báo chí tp hcm.
hoặc có văn phòng đại diện tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thời gian xuất bản của các tác phẩm được quy định từ tháng 1 năm 2018 đến tháng 6 năm 2019.
Đặc biệt trong lễ khai mạc, ban tổ chức sẽ trao kỷ niệm chương cho các tác giả có sách.
Từng được các giải thưởng cao của Trung ương hoặc của thành phố Hồ Chí Minh.
Tuần lễ sách của người làm báo được tổ chức để hưởng ứng phát động của Bộ Thông tin Truyền thông.
Về ngày sách và văn hóa đọc Việt Nam, đồng thời đẩy mạnh phong trào thi đua.
Xây dựng môi trường văn hóa trong các cơ quan báo chí và văn hóa người làm báo Việt Nam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng đã có văn bản gửi Sở Giao thông Vận tải.
Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Lâm Đồng, Công an và Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt, thành phố Bảo Lộc.
Và các huyện đề nghị phối hợp điều tra vụ án đưa nhận hối lộ xảy ra tại trung tâm.
Cơ quan cảnh sát điều tra khuyến khích các cá nhân có liên quan đến sai phạm trong hoạt động đăng kiểm.
Nghiệm thu xe cơ giới cải tạo tự thú, đầu thú, chủ động khai báo, tố giác tội phạm.
Tự nguyện khắc phục hậu quả để được hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.
Công an các địa phương phối hợp với chính quyền, cơ quan đoàn thể.
Tại địa phương tổ chức quán triệt, tuyên truyền, vận động tổ chức cá nhân tích cực tố giác vi phạm, tội phạm.
Đặc biệt là các chủ phương tiện có xe ô tô, xe tải đã đến các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Lâm Đồng.
Để kiểm định xe cơ giới và nghiệm thu xe cơ giới cải tạo.
Cơ quan đơn vị tổ chức cá nhân nào không tố giác, bao che hoặc cản trở điều tra.
Thì xử lý nghiêm, không khoan hồng, không áp dụng tình tiết giảm nhẹ nếu truy cứu trách nhiệm hình sự.
Tổ chức cá nhân có liên quan trực tiếp hoặc đến thông qua dịch vụ bưu chính.
Để cung cấp thông tin cho phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Lâm Đồng tại số 4 Trần Bình Trọng, phường 5, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Thông tin về người báo tin, tố giác, trình báo sẽ được giữ bí mật theo quy định pháp luật.
Công an huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai phối hợp cùng đội quản lý thị trường số 2 Cục Quản lý thị trường Lào Cai.
Và đồn biên phòng Bát Sát vừa kiểm tra thu giữ hai lô hàng thực phẩm bẩn không rõ nguồn gốc tại địa bàn huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Chiều ngày 5 tháng 6 tại khu vực tỉnh lộ 156B thuộc thôn An Thành, xã Quang Kim, huyện Bát Sát.
Tổ công tác đội điều tra tổng hợp phối hợp cùng đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Bát Sát và đội quản lý thị trường số 2.
Đã phát hiện, kiểm tra và thu giữ lô hàng gồm 180 bao tải chứa hơn 3 kg.
Chân gà, tai lợn, chân lợn đông lạnh đang trong quá trình phân hủy.
Tiếp đó ngày 6 tháng 6, tại khu vực đường bờ sông, tại khu vực tổ 9 thị trấn Bát Sát, huyện Bát Sát.
Lực lượng chức năng đã phát hiện kiểm tra lô hàng 175 bao tải, bên trong có 3.500 kg chân gà, chân lợn đang trong quá trình phân hủy.
Tại thời điểm kiểm tra, không xác định được chủ lô hàng kể trên nên lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ toàn bộ lô hàng trên để xử lý theo quy định.
Tình hình nắng nóng gay gắt và tác động của hiện tượng Enino diễn ra tại nhiều nơi trong cả nước thời gian qua đã làm tăng nhu cầu điện sinh hoạt của nhân dân.
Kết hợp với tình trạng thiếu mưa ở các tỉnh phía Bắc nên nước về các hồ thủy điện rất thấp đã gây ảnh hưởng rất lớn đến cung ứng điện trong mùa khô năm hai nghìn.
Trước tình hình khó khăn về cung ứng điện hiện nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa có công điện yêu cầu.
Một, Bộ Công Thương rà soát, đánh giá kỹ về tình hình cung ứng điện hiện nay.
Nhất là các yếu tố phát sinh ảnh hưởng đến việc đảm bảo cung ứng điện để tăng cường hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước.
Khẩn trương hướng dẫn EVN xây dựng các kịch bản chủ động kịp thời ứng phó với những khó khăn về cung ứng điện và tổ chức thực hiện theo quy định.
Hoàn thành việc này trước ngày 10 tháng 6 năm 2023.
Khẩn trương hoàn thiện chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường tiết kiệm điện trong giai đoạn từ năm 2023 đến năm 2025 và các năm tiếp theo.
Theo chỉ đạo của Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà.
Trong đó tập trung các giải pháp thiết thực, hiệu quả trong giai đoạn khó khăn về cung ứng điện hiện nay.
Trình Thủ tướng Chính phủ ký ban hành trước ngày 8 tháng 6 năm 2024.
Khẩn trương hoàn thiện chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ về đảm bảo cung ứng điện, cung cấp than khí cho sản xuất điện trong thời gian tới.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 15 tháng 6 năm 2023.
Nghiên cứu hướng dẫn xử lý dứt điểm theo thẩm quyền đối với các dự án điện gió, điện mặt trời đã thực hiện đầu tư xây dựng nhưng không đáp ứng thời hạn cơ chế giá.
FIT đã hết hạn. Khẩn trương hướng dẫn về công tác đàm phán giá điện trên tinh thần lợi ích hài hòa, rủi ro chia sẻ.
Đối với các dự án điện gió, điện mặt trời thuộc diện nêu trên theo quy định hoàn thành trong tháng 6 năm 2025.
Rà soát quy định của pháp luật về điện lực để có hướng dẫn về đầu tư lưới điện truyền tải theo quy hoạch phát triển điện lực được duyệt.
Trong đó đẩy mạnh đầu tư theo hình thức hợp tác công tư trong quá trình xây dựng.
Trình Thủ tướng Chính phủ ban hành kế hoạch thực hiện quy hoạch điện 8.
Khẩn trương điều chỉnh việc quản lý chỉ đạo Trung tâm Điều độ Hệ thống Điện Quốc gia về Bộ Công Thương theo quy định của Đảng, Nhà nước trong tháng 6 năm 2000.
Và nghiên cứu thực hiện các chính sách phù hợp hiệu quả.
Ủy ban quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp trong phạm vi thẩm quyền và quy định của pháp luật chỉ đạo các tập đoàn EVN, PVN, KTV.
Phối hợp chặt chẽ, hiệu quả, thực hiện các giải pháp bảo đảm cung ứng điện mùa khô năm 2023 và thời gian tiếp theo.
Kịp thời báo cáo Thủ tướng Chính phủ những vấn đề vượt thẩm quyền.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam tập trung huy động hiệu quả mọi nguồn lực, nỗ lực cao nhất trong chỉ đạo điều hành thực hiện đồng bộ.
Hiệu quả các giải pháp bảo đảm cung ứng điện, tổ chức thực hiện nghiêm theo quy định và theo các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Hướng dẫn của Bộ Công Thương về vấn đề này. Chủ động xây dựng các kịch bản linh hoạt.
Ứng phó với những khó khăn về cung ứng điện và theo hướng dẫn của Bộ Công Thương.
Đồng thời chủ trì phối hợp với các bộ ngành địa phương tổ chức thực hiện theo quy định, khẩn trương chỉ đạo.
Và trực tiếp tháo gỡ khắc phục sự cố các nhà máy, nhất là các nhà máy điện tại miền Bắc để đưa vào vận hành trong thời gian sớm nhất.
Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản, Tập đoàn Dầu khí Việt Nam cung cấp đủ than khí cho các nhà máy điện theo đề nghị của EVN.
Phối hợp chặt chẽ với EVN trong thực hiện các giải pháp đảm bảo cung ứng điện trong thời gian tới.
Khẩn trương chỉ đạo khắc phục ngay sự cố các nhà máy điện thuộc thẩm quyền, sớm đưa vào vận hành trong tháng 6 năm 2023. 5.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương phối hợp chặt chẽ với EVN, các tổng công ty, công ty điện lực.
Trong thực hiện công tác tiết kiệm điện tại địa phương đạt hiệu quả cao nhất và thực hiện các kịch bản ứng phó với những khó khăn về cung ứng điện trong thời gian tới.
Giao Bộ trưởng Bộ Công Thương chỉ đạo và thành lập đoàn thanh tra chuyên ngành theo quy định của pháp luật về quản lý và cung ứng điện của Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2021 đến ngày 1 tháng 6 năm.